Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu, trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Qua đó tuyên phạt bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu 8 năm tù giam về tội làm tàng trữ phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho rằng mình bị oan, bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu đã làm đơn kháng cáo bản án tại phiên tòa sơ thẩm.
Tại phiên tòa phúc thẩm vào sáng ngày 29 tháng 9, hội đồng xét xử quyết định không chấp nhận kháng cáo.
Của bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu, đồng thời giữ nguyên hình phạt 8 năm tù giam đối với bị cáo Trần Thị Tuyết Diệu.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép gần 9 kg ma túy tổng hợp, Lương Ngọc Vinh, 26 tuổi.
Ở huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 20 tháng 9, tại cây xăng 18 phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Lương Ngọc Vinh đang có hành vi vận chuyển trái phép gần 9 kg ma túy tổng hợp.
Vinh là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh tuyến Bắc Ninh Điện Biên.
Đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc, bốn đối tượng gồm Bạch Văn Hòa, Phạm Tiến Dũng, Đặng Tiến Thành và Nguyễn Văn Đông.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam khởi tố.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam phát hiện và bắt giữ bốn đối tượng.
Tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng, tăng vật thu giữ là một xe ô tô, 8 điện thoại di động.
Gần 45 triệu đồng và nhiều tài liệu liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bước đầu căn cứ tài liệu điều tra thu thập và lời khai các đối tượng từ tháng 8 năm 2021 đến nay.
Đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền đánh bạc khoảng 35 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Đặt mua trên trang mạng xã hội trang phục quân đội với mục đích giả danh quân nhân để đi qua các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Văn Đức Hùng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 2 tháng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giả mạo cấp bậc vị trí công tác.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 20 tháng 9, tại chốt phong tỏa kiểm dịch số 4 thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Văn Đức Hùng điều khiển xe ô tô đến chốt kiểm soát.
Và mang mặc trên người trang phục quân đội có gắn biển tên Văn Đức Hùng.
Quân hiệu binh chủng đặc công cấp bậc trung tá.
Tại chốt kiểm soát, Hùng tự xưng là cán bộ bộ đội đặc công và đề nghị lực lượng làm nhiệm vụ cho qua chốt kiểm soát.
Nhận thấy Hùng có nhiều biểu hiện nghi vấn, lực lượng trực chốt đã yêu cầu Hùng xuất trình giấy đi đường và giấy tờ tùy thân.
Nhưng Hùng không xuất trình được.
Qua phối hợp xác minh, lực lượng công an xác định Hùng không phải là quân nhân thuộc đơn vị trên.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Cũng vào sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 15 AMMTC mười năm.
Và các hội nghị liên quan do Brunei chủ trì theo hình thức trực tuyến.
Phát biểu khai mạc hội nghị, trưởng AMMTC Brunei, Chủ tịch hội nghị AMMTC 15.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của cơ chế hợp tác AMMTC, góp phần giữ vững hòa bình.
Ổn định và phát triển của khu vực.
Với chủ đề của năm Chủ tịch ASEAN 2021, chúng ta quan tâm, chúng ta chuẩn bị, chúng ta thịnh vượng.
Brunei sẽ tiếp tục phát huy vai trò của mình để dẫn dắt ASEAN duy trì đối thoại.
Hợp tác và ứng phó kịp thời, hiệu quả với những khó khăn thách thức chưa từng có.
Trình bày báo cáo về nỗ lực của Việt Nam trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Từ đầu năm 2021 tới nay, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Với vai trò Chủ tịch AMMTC 14, Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì tổ chức thành công hội nghị AMMTC 14 theo hình thức.
Trực tuyến. Tại hội nghị, Bộ Công an Việt Nam đã đề xuất 3 sáng kiến nhằm tăng cường hiệu quả.
Hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ở khu vực và đã được các nước thành viên ASEAN ghi nhận.
Trong tuyên bố chung hội nghị.
Trước đó vào hồi 5 giờ 30 phút ngày 28 tháng 9 năm 2021, được sự phối hợp của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an tỉnh Thái Bình đã bắt quả tang một đối tượng sinh năm 1990, trú tại huyện Thái Thụy, có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 7 bánh heroin, 7 kg ketamin và 20.000 viên hồng phiến, 2.900 viên MDMA, một súng AK, một súng côn quay, 8 viên đạn, một xe ô tô và 273 triệu đồng. Mở rộng vụ án.
Tổ công tác tiếp tục thu giữ 6 bánh heroin, 3 kg ma túy đá và 6.000 viên hồng phiến, một súng quân dụng CZ75 cùng 20 viên đạn, một súng bắn đạn trì và hơn 100 viên đạn tại nhà em trai đối tượng.
Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thái Bình và các đơn vị thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, đồng thời thưởng nóng cho các đơn vị liên quan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cũng đã thưởng nóng cho ban chuyên án và tặng bằng khen cho 3 tập thể, 5 cá nhân. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tặng giấy khen cho 8 cá nhân thuộc Công an tỉnh Thái Bình.
Tại lễ trao thưởng, đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận biểu dương những thành tích kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Thái Bình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự thời gian vừa qua, đặc biệt trong đấu tranh có hiệu quả với tội phạm về ma túy.
Tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt công tác tham mưu, đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống tội phạm nói chung, tội phạm ma túy nói riêng, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Quý vị thân mến, dự kiến vào sáng mai ngày 30 tháng 9 thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch bệnh và biện pháp phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 1 tháng.

Thưa quý vị, từ hệ thống có sẵn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã triển khai chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19.
Và theo đó thì ngay từ cơ sở, lực lượng cảnh sát khu vực công an xã đang tiến hành chủ động cập nhật tình trạng thông tin công dân nhiễm COVID-19 được xác định là trường hợp F0.
Hay thông tin công dân nguy cơ nhiễm covid mười chín được xác định là trường hợp F1 hay F2.
Tất cả thông tin công dân này sẽ được xác thực chính xác trên nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và qua đó sẽ điều chỉnh kịp thời những sai sót, đảm bảo dữ liệu thông tin công dân phải đúng, đủ, sạch và sống.
Bằng việc chủ động, đến nay, Công an xã Kim Sơn đã hoàn thành việc rà soát, cập nhật thông tin tất cả 580 trường hợp nhiễm.
Nghi nhiễm trên toàn địa bàn xã từ mùng 8 tháng 5 đến nay.
Trước đó, Kim Sơn là một trong những xã đầu tiên trên địa bàn huyện Gia Lâm xuất hiện các trường hợp F.
Bản thân công an xã là trực tiếp là tham gia vào.
Quá trình rà soát những trường hợp liên quan đến tiếp xúc với F0.
Giờ ra F1, F2, F3 để phối hợp tốt với tất cả các ban ngành đoàn thể của xã.
Cho nên là cái việc là cập nhật nó rất là đảm bảo là kịp thời.
Với cách làm này, mỗi ngày trưởng công an xã sẽ tiến hành phê duyệt trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau khi dữ liệu thông tin F được bổ sung cập nhật.
Trong đó, lưu ý đến một số trường thông tin quan trọng phải kịp thời theo dõi.
Như tình trạng sức khỏe của trường hợp F hay thời gian, địa điểm cách ly. Trường thông tin có những trường hợp F0 mà đã chữa khỏi rồi. Đấy, ví dụ số quyết định rồi ngày tháng nhập này, rồi những trường hợp là hết cái thời gian là cách.
Hoặc là đã chữa khỏi ngày nào và có những trường hợp là đã chữa khỏi rồi nhưng tiếp tục sau đấy người ta lại có.
Từ phần mềm này cũng đã giúp lực lượng công an thống kê nhanh.
Cũng như kiểm soát di biến động của từng trường hợp công dân nhiễm hoặc nghi nhiễm trên địa bàn quản lý.
Đồng thời cũng tạo thuận lợi trong trao đổi thông tin giữa lực lượng công an xã phường này.
Với công an xã phường khác trong trường hợp công dân có sự di chuyển liên quan đến việc cần truy vết xác minh.
Lực lượng công an xã đã chủ động phối hợp với trạm y tế xã và các thôn rà soát danh sách F0 F1 để nhập liệu vào.
Khi chúng tôi nhận được thông tin của công an địa phương nơi khác chuyển đến thì chúng tôi cũng dễ dàng nhận biết.
Và rà soát được các đối tượng F1, F2 và đối tượng F0 trên địa bàn xã hiện đang cư trú tại địa phương khác.
Chúng tôi cũng đã giao cho công an phối hợp với y tế để làm sao công tác phòng chống dịch, rà soát tất cả trường hợp có liên quan đến F0, F1, F2.
Và trên cơ sở đấy thì công an cũng nhập dữ liệu để đảm bảo từ theo dõi cũng như kiểm soát, để đảm bảo khi mà truy vết rà soát nó đảm bảo kịp thời.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo lực lượng công an cơ sở tập trung đẩy mạnh công tác cập nhật tình trạng nhiễm covid mười chín.
Được xác định là F và các trường hợp nguy cơ nhiễm được xác định là F1.

Thông tin của tất cả trường hợp này khi lưu trữ trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đều được tiến hành xác minh, đối chiếu, đảm bảo yêu cầu đúng, đủ, sạch và sống.
Chúng tôi cũng đã làm việc với Sở Y tế và vừa rồi chúng tôi đã được CDC Hà Nội cung cấp cho dữ liệu 4.199 trường hợp.
Thì hiện nay chúng tôi đã tiến hành nhập 890 trường hợp F0 và trong đó có 380 trường hợp là F0 đã khỏi bệnh.
Giai đoạn tới chúng tôi tiếp tục bổ sung lên thì giai đoạn vừa qua thì do cái dữ liệu giữa CDC Hà Nội chuyển xuống là có cái sự chênh lệch về trường thông tin.
Cho nên chúng tôi phải tiến hành rà soát thực tế dữ liệu để đảm bảo cho khớp với dữ liệu của quốc gia dân cư.
Bộ Công an cho biết, phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19 cũng được tích hợp đánh dấu trường thông tin nếu công dân đã tử vong do COVID-19.
Điều này sẽ hỗ trợ cho công tác quản lý cư trú hộ tịch cũng như đáp ứng các yêu cầu cấp bách trong công tác phòng chống dịch ngay từ cấp cơ sở.
Vào chiều nay tại Công an tỉnh Thái Bình, Bộ Công an đã tổ chức công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ công bố có đồng chí Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Ngô Đông Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đối với đồng chí Thượng tá Trần Văn Phúc, sinh năm 1978, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu, Bộ Công an.
Thay đồng chí Đại tá Nguyễn Thanh Trường, trước đó được Bộ Công an điều động giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao quá trình công tác của đồng chí Đại tá Nguyễn Thanh Trường tại Công an tỉnh Thái Bình.
Chúc mừng đồng chí Thượng tá Trần Văn Phúc được Bộ Công an bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Mong muốn trên cương vị mới, đồng chí Thượng tá Trần Văn Phúc tiếp tục phát huy năng lực, sở trường, kinh nghiệm và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình đoàn kết, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ công tác công an.
Xây dựng lực lượng công an tỉnh Thái Bình trong sạch vững mạnh, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể, lực lượng vũ trang trong tỉnh.
Bảo đảm tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết là đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Lê Thị Dung, trú tại Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân bị Dung tạt xăng đốt chết là anh Nguyễn Thanh Tùng, trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo điều tra ban đầu, Dung và Tùng quen biết nhau năm 2000.
Sau đó Dung về sống chung với Tùng và.
Cha mẹ ruột của Tùng ở xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Ngày 12 tháng 9 năm 2021, Dung và Tùng xảy ra mâu thuẫn nhưng được mẹ của Tùng nhiều lần can ngăn.
Sau đó Dung nghe Tùng nói chuyện điện thoại, nghi là Tùng nói chuyện với bạn gái.
Nên đến 21 giờ cùng ngày, Dung đã dùng dụng cụ rút xăng từ xe mô tô rồi dùng xăng tạt vào người Tùng và bật lửa gây cháy.
Tùng được gia đình và người dân đưa đi cấp cứu nhưng đến tối ngày 13 tháng 9 thì tử vong.
Khi hay tin Tùng tử vong, Dung đã đến công an xã Tân Thành, huyện Bình.

Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra xử lý một vụ giết người.
Đối tượng gây ra vụ án mạng là Huỳnh Minh Dương, trú tại thị trấn Ia Ca, huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình Dương đến một quán nhậu thuộc tổ dân phố 2B, thị trấn Ia Ca để nhậu cùng bạn.
Dương gặp Huỳnh Văn Tây tại đây.
Nhớ lại mâu thuẫn trước kia nên Dương nảy sinh ý định đánh Tây để trả thù.
Dương rút con dao bấm mang sẵn trong người đến đâm nhiều nhát vào lưng và ngực bụng của Tây.
Sau khi gây án xong thì Dương bỏ trốn, còn Tây được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau đó biết không thể thoát tội nên Dương đã đến công an thị trấn Ia Ca để đầu thú.
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên những năm vừa qua.
Một số tổ chức phản động đã bị đồng bào các buôn làng tẩy chay và lực lượng chức năng xóa bỏ.
Tuy nhiên, các đối tượng phản động bên ngoài và Phun Rô Lưu Vong vẫn chưa từ bỏ âm mưu, ý đồ chống phá.
Và mới đây chúng tiếp tục lập ra một tổ chức phản động mới với tên gọi là Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên.
Để tiến hành các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Tháng 9 năm 2020, tổ chức phản động có tên gọi.
Là Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam của Phunro đã bị các lực lượng chức năng đấu tranh làm tan rã.
Sau đó Aga, một đối tượng Phunro lưu vong ở Mỹ, hiện đang bị công an tỉnh Gia Lai truy nã về tội.
Tổ chức người khác trốn đi nước ngoài, đã chỉ đạo một số đối tượng tham gia Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam trước đây.
Lập ra một tổ chức phản động khác với tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do chính y cầm đầu.
Aga đã chỉ định nhân sự ban đại diện tạm thời trong nước gồm 5 thành viên do đối tượng A Đảo.
Chú ở huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, làm giáo hội trưởng. Mục đích của tổ chức phản động này là lôi kéo bà con tín đồ.
Người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên tham gia tổ chức nấp dưới vỏ bọc dân chủ, nhân quyền, độc lập tự do tôn giáo.
Và lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để chống phá Việt Nam.

Sau khi bị lôi kéo tham gia Hội Thánh Tin Lành Christ Tây Nguyên, các đối tượng này đã tiếp tục đi tuyên truyền, lôi kéo thêm những người thân trong gia đình, các tín đồ sinh hoạt đạo thuần túy nhẹ dạ cả tin khác trong buôn cùng tham gia.
Chúng lén lút tập hợp tình hình, gửi các báo cáo xuyên tạc về tình hình tôn giáo, nhân quyền cho số phản động bên ngoài để chống phá. Bên cạnh đó, thông qua các ứng dụng của mạng xã hội như WhatsApp, GoToMeeting, các đối tượng này còn tích cực tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền. Nhưng mà tôi cho quý vị biết, nhiều khi nó phải khi
Qua đây, mỗi chức sắc, tín đồ và người dân hãy đề cao cảnh giác, không tin, không nghe các đối tượng lôi kéo tham gia vào các hoạt động tôn giáo trái phép, vi phạm pháp luật, chống lại Đảng, nhà nước, đồng thời tích cực tố giác, phối hợp với chính quyền và lực lượng công an các cấp ngăn chặn, góp phần loại bỏ tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên ra khỏi cộng đồng.